Đơn giản. Trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán, chợ nhập về hơn 5.000 con heo mỗi ngày để phòng ngừa tình trạng nông sản.
Thực phẩm kém chất lượng trà trộn vào chợ.
Ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố đã lấy mẫu kiểm nghiệm xác định nông sản thực phẩm.
Cho đến thời điểm này, thịt heo vào chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn đều có truy xuất nguồn gốc và niêm phong kỹ càng.
Tuy nhiên, dịp cận Tết khi nhu cầu tiêu thụ tăng cao, không loại trừ khả năng thịt heo nhiễm bẩn sẽ tìm cách vào chợ.
Ban quản lý an toàn thực phẩm lưu ý các lực lượng chuyên môn cần tăng cường hơn khâu kiểm tra, giám sát.
Trong năm 2018, nông nghiệp thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục chuyển dịch theo hướng nông nghiệp đô thị, giảm diện tích lúa một vụ.
Và diện tích mía hiệu quả thấp sang các loại cây trồng, vật nuôi có giá trị kinh tế cao như hoa lan, mai, cây kiểng, rau an toàn.
Bắp, cỏ chăn nuôi, chim yến, bò thịt, cá cảnh, v.v.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đạt hơn 21.400 tỷ đồng, tăng 6,2.
Có hơn 400 hectare diện tích canh tác, tăng 4,8% so với cùng kỳ 2017.
Năm 2019, nông nghiệp thành phố tập trung nghiên cứu ứng dụng công nghệ sinh học để sản xuất giống cây con.
Chất lượng năng suất cao, phát triển 6 loại cây trồng và vật nuôi chủ lực theo hướng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Tiếp tục triển khai đầu tư 4 dự án gồm dự án đầu tư xây dựng khu nông nghiệp công nghệ cao.
Phát triển sản xuất kết hợp du lịch sinh thái, nâng cao chất lượng và các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Đẩy mạnh đào tạo nghề cho khu vực nông thôn. Để bảo đảm an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập chốt kiểm tra lại hai tuyến đường cửa ngõ thành phố là quốc lộ 1 và xa lộ Hà Nội.
Kiểm tra tài xế xe container, xe tải, xe ben v.v. chất kích thích bằng các thiết bị chuyên dụng ngay tại chỗ.
Qua kiểm tra 491 tài xế đã phát hiện 77 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, không có trường hợp sử dụng chất kích thích ma túy.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt, Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục phối hợp với Công an quận huyện tuần tra kiểm soát cơ động.
Xử lý vi phạm về chất kích thích đối với tài xế lái xe chuyên nghiệp tại các khu vực như bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, cảng Cát Lái, v.v.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Hiện thực cuộc sống hôm nay cho thấy.
Xã hội càng phát triển hiện đại thì con người càng trở nên gần gũi, gắn bó với thiên nhiên.
Định hướng phát triển một nền nông nghiệp đô thị, nông nghiệp công nghệ cao, ngoài ý nghĩa phát triển kinh tế.
Còn tạo ra một môi trường sống xanh, lành mạnh cho con người ở tất cả các lứa tuổi, có cơ hội nghỉ ngơi, tái tạo sức lao động cũng như chữa bệnh.
Nông nghiệp công nghệ cao đang thúc đẩy chuyển đổi cơ cấu nông nghiệp từ các sản phẩm truyền thống sang các sản phẩm có giá trị gia tăng cao.
Sản phẩm an toàn, dễ truy xuất nguồn gốc.
Thêm nữa, nông nghiệp công nghệ cao còn góp phần hỗ trợ cho khoa học giáo dục cũng như đóng góp vào sự phát triển của ngành kinh tế du lịch của thành phố.
Chuyện tập làm nông nghiệp, chuyện học cách chia sẻ với nhà nông để biết cái ta ăn hàng ngày đã được trồng trọt trong nắng mưa như thế nào.
Chính là một yêu cầu của giáo dục cả về khía cạnh khoa học cũng như nhân văn.
Các thầy cô giáo của trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi ở quận 4 này đã có sáng kiến làm một vườn rau và ao cá nhỏ trên sân thượng của nhà trường.
Ngoài chuyện trong bữa trưa của học sinh nhà trường có thêm rau xanh sạch, thì việc nhìn tận mắt rau, củ quả được trồng, được lớn lên trên đất là một bài học thực tế sinh động.
Trước đây con học trong sách thì có những cái hình ảnh về cây nhưng mà con không có hình dung ra được nó như thế nào.
Từ khi lên nhà kính thì con có thể tận mắt quan sát được là cây nó từ lúc nó nảy mầm cho tới khi nó ra hoa kết trái như thế nào ạ.
Và con khi lên đây con có thể tự học được cách chăm sóc cây và cho cá ăn.
Điều kiện của trẻ con ở thành phố thì các em khi học các cái môn khoa học tự nhiên xã hội hay tập làm văn thì các em ít có cái điều kiện để mà tiếp cận thực tế.
Nhiều các em chỉ thông qua những cái tư liệu về sách vở hay là video thôi, chứ còn nếu mà quan sát thực tế tại một cái vườn rau á, thì cũng chưa có điều kiện để cho các em đi đến nhiều.
Thế là nhà trường mới thực hiện cái mô hình này để cho phục vụ cho các em học các cái môn tự nhiên xã hội, khoa học, kể cả tập làm văn nữa.
Thì các em quan sát thực tế như vậy thì các em sẽ có được nhiều cái kiến thức thực tế hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh chúng ta là có gần 1 triệu học sinh, sinh viên.
Thì các học sinh sinh viên đều chủ yếu là học ở trên lớp về các bài học dính đến sinh học, liên quan đến sinh học.
Các bài học liên quan sinh học thì người ta học ở trong lớp nhiều hơn, các phòng thí nghiệm cũng nằm trong các tòa nhà nhiều hơn là thực tế.
Do đó là các em vừa muốn đi trải nghiệm gần gũi với thiên nhiên, đồng thời đó là trong đó cũng gói ghém những cái kiến thức, truyền đạt thêm kiến thức.
Về chuyên môn, nhất là ngành sinh học, ngành kỹ thuật công nghệ và ngành môi trường.
Nền nông nghiệp đô thị có thể tạo màu xanh trên mái của một ngôi trường và cũng có thể là một khu canh tác hiện đại như khu nông nghiệp công nghệ cao này.
Với diện tích hơn 88 hectare ở huyện Củ Chi, phía tây bắc thành phố.
Ở khu canh tác này, thành phố đã thu hút đầu tư để sản xuất ra các sản phẩm giá trị cao như hoa lan, nấm bào ngư, cây dược liệu hoặc nuôi cá chép koi giống Nhật Bản.
Và cũng từ ngày đi vào sản xuất, hàng năm.
Trung tâm khai thác hạ tầng của khu đã mở cửa đón rất nhiều các đoàn học sinh, sinh viên đến tham quan, thực tập khoa học.
Khu nông nghiệp công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh với diện tích là 86,17 hecta đang trình diễn các cái hoạt động về nghiên cứu các mô hình ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông nghiệp.
Nơi đây với cái cảnh quan thiên nhiên rất là đẹp, xanh và cái môi trường khá là trong lành của cái vùng ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh.
Thì trong hơn 5 năm qua.
Chúng tôi cũng đã có cái hoạt động đón tiếp học sinh, sinh viên của thành phố Hồ Chí Minh và nhiều vùng quê khác đến đây với cái hoạt động là tham quan và tham quan trải nghiệm cái hoạt động du lịch nông nghiệp.
Thì khi mà khách du lịch cũng như là các bạn học sinh đến đây thì sẽ được làm quen với cái quy trình sản xuất nấm bào ngư xám.
Được biết về cái quy trình nhân giống, cách để tạo nên một cái phôi nấm, quy trình chăm sóc.
Cũng như là khi các bạn đến đây, các bạn sẽ được làm quen với cái nông sản sạch và an toàn.
Một số hộ nông dân đến đây người ta sẽ học tập cũng như là ứng dụng vào để sản xuất nông nghiệp công nghệ cao ở nhà.
Ở đây thì em sẽ giới thiệu cho các bạn về cách nhân giống cây hoa lan bằng phương pháp nuôi cấy mô.
Phương pháp này là phương pháp nhân giống được ứng dụng ở tại khu nông nghiệp công nghệ cao. Thì cái.
Phương pháp này được ứng dụng trong nền nông nghiệp hiện đại.
Từ những cái tế bào hoặc là những cái bộ phận trên cây mẹ, chúng ta có thể là nhân giống ra thành hàng trăm hàng ngàn những cái cây con khác.
Mà ở ngoài tự nhiên thì chúng ta không thể nhân giống được.
Ngoài cách nhân giống cây hoa lan ra thì chúng ta cũng có thể nhân giống thêm.
Một số loại những cái loại hoa cây cảnh khác để phục vụ cho nhu cầu cuộc sống của mình.
Canh tác trong nhà màng với các điều kiện như độ ẩm, nhiệt độ, tưới tiêu, v.v.
Được điều khiển tự động bằng các chương trình số hóa theo mô hình 4.0.
Là phương pháp canh tác hiện đại nhất được triển khai tại đây.
Học sinh và sinh viên hay thậm chí ngay chính các giáo viên tới đây.
Rất thích thú được tìm hiểu những mô hình nông nghiệp kỹ thuật số.
Phục vụ cho những bài giảng cũng như truyền cảm hứng cho học sinh.
Bên cạnh chức năng hỗ trợ giáo dục, khu canh tác và nuôi trồng công nghệ cao.
Còn thu hút cả khách du lịch đến thưởng thức các sản vật, trải nghiệm không gian sống xanh.
Vàng 4.0 là một trong những mô hình được ứng dụng để phục vụ cho đoàn tham quan hướng nghiệp.
Trong năm học mới, phục vụ chương trình nông nghiệp 4.0.
Để phục vụ cho chương trình này thì ngoài chương trình trong hội trường để cung cấp kiến thức cho các em.
Thì các em còn được tới khu vực nhà màng cảm nhận và trực tiếp tương tác.
Với những cái hệ thống canh tác nông nghiệp hiện đại.
Thêm nữa là phía trung tâm cũng thiết kế những mô hình có tính tương tác cao.
Do đó các em vào tham quan, các em sẽ được trực tiếp tương tác với các mô hình kỹ thuật.
Giúp các em có thêm được cái sự tò mò và thích thú với việc ứng dụng các kỹ thuật nông nghiệp công nghệ cao.
Học trò nó học á là nhất ngay cái phần sinh sáo, ngay ngay cái phần mà cái mô và ghép cành.
Học trò chỉ nó thấy trong cái lọ thôi và nó không thấy cái gì hết.
Và thứ hai là chúng ta chỉ dạy lý thuyết, từ đó tôi mới có cái ý niệm đầu tiên.
Giờ làm sao cho tất cả các trường.
Thực hành ngoài nhà trường của trong khuôn khổ chương trình của bộ đề ra đó.
Là cho các em vô đây nó tham quan học tập công nghệ phát triển về cây trồng.
Ở trong đây á, nó có nhiều cái mô hình.
Thứ nhất là về cái trồng rau mầm nè, các em đã được trải nghiệm.
Làm lan các em nó cũng được trải nghiệm.
Rồi các mô hình về thủy canh, vân vân.
Tất cả đó nó đều mới với tất cả các em, đó là cái điều thu hút.
Để cho du khách cũng như các em học sinh về đây để mà tham quan.
Và cái đó là cái mà tụi em bán được tour nhiều nhất là về hướng nghiệp.
Và các trải nghiệm ở tại đây.
Hiện tại giờ khu vực đây rất là nhiều cái khu trải nghiệm khác nhau.
Cộng với một số phần mà vui chơi giải trí á.
Ví dụ tác mương bắt cá, các trò chơi đó đều nằm ở trong cái khu vực này.
Bên trong khu vực bên đây.
Đưa mô hình canh tác nông nghiệp công nghệ cao thành một sản phẩm của ngành du lịch.
Bên cạnh chức năng sản xuất và hỗ trợ giáo dục.
Đã được nhiều nước trên thế giới và khu vực áp dụng.
Ở khu nông nghiệp công nghệ cao huyện Củ Chi hay khu vực nuôi thủy sản.
Sắp được xây dựng ở huyện Cần Giờ.
Nhiều chuyên gia góp ý kiến, muốn kết hợp làm du lịch, cần chú ý xây dựng hạ tầng.
Làm tốt công tác liên kết và quảng bá với các đơn vị thuộc ngành du lịch.
Đó là chìa khóa thành công.
Tiềm năng phát triển du lịch nông nghiệp, đặc biệt là du lịch nông nghiệp.
Ở khu nông nghiệp công nghệ cao này là rất lớn.
Ở đây có được các lợi thế, các anh chị cũng có thể thấy.
Thứ nhất đó là họ đã có được một sự đầu tư cơ bản và rất là chuyên nghiệp.
Các mô hình đã được học tập từ nước ngoài và áp dụng lại thực tế tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và cụ thể là huyện Củ Chi. Thì.
Loại hình du lịch nông nghiệp sinh thái.
Du lịch nông nghiệp hiện đang rất là được sự quan tâm, đặc biệt là của Sở Giáo dục Đào tạo.
Và du lịch nông nghiệp, du lịch sinh thái cũng là một trong những cái loại hình mà sở du lịch.
Cũng rất mong muốn phát triển, làm gia tăng lên các sản phẩm du lịch của thành phố trong thời gian tới.
Đối với vùng đất Củ Chi này cộng với công nghệ cao này thì Bến Đình thì cũng sát bên đây.
Nhưng mà có một cái rằng là đối du khách quốc tế thì về bên mình thì chủ yếu là đi về di tích lịch sử.
Con người ta chưa biết về cái này thì tất nhiên là bên mình phải cần quảng bá nhiều hơn.
Đối với du khách về khu nông nghiệp công nghệ cao này, bên phần đó thì phải tiếp xúc nhiều với công ty du lịch.
Để các công ty du lịch biết những cái chương trình, những cái sản phẩm của mình để mà quảng bá lên.
Để mà giới thiệu cho du khách nước ngoài, lúc đó chúng ta mới làm được.
Trong một cái thời gian ngắn, nếu như mình chưa thể đầu tư xây dựng được một cái mô hình.
Một cái không gian, một cái chương trình hoàn chỉnh quy mô thì chúng ta có thể liên kết.
Tập trung phát triển những cái loại hình nào là thế hiện đang là thế mạnh của địa phương, của đơn vị mình.
Liên kết với lại các khu điểm khác để tạo thành những cái chương trình sản phẩm liên hoàn và mang cái tính phong phú đa dạng hơn.
Để tạo một cái sự thay đổi, một sự đổi mới cho du khách khi tham gia các chương trình trải nghiệm tại huyện Củ Chi này.
Trong cái kế hoạch phát triển nông nghiệp công nghệ cao của thành phố thì chúng ta cũng có hình thành một cái khu nông nghiệp.
Nuôi trồng thủy sản nước mặn nước lợ ở cái Cần Giờ.
Thì chúng tôi cũng đã đang được triển khai cái dự án ở tại xã Long Hòa của huyện Cần Giờ.
Thì nói về cái du lịch nông nghiệp mà ở trên địa bàn Cần Giờ thì trong tương lai thì chúng tôi cũng sẽ có xây dựng một cái mô hình.
Để kết nối giữa cái hoạt động nghiên cứu ứng dụng về sản xuất nuôi trồng thủy sản nước mặn nước lợ.
Thì gắn kết cái mô hình du lịch ở đó thì để phát triển cái trải nghiệm.
Và cái hướng nghiệp cho thanh niên, cho sinh viên của thành phố.
Thưa quý vị, thưa các bạn, như chúng tôi đã chia sẻ, ngành nông nghiệp đô thị phát triển theo hướng nông nghiệp công nghệ cao.
Bên cạnh các chức năng hỗ trợ giáo dục, phát triển kinh tế du lịch, còn là ngành đang góp phần chuyển đổi cơ cấu sản phẩm nông nghiệp.
Từ truyền thống sang các sản phẩm có giá trị cao.
Sản phẩm từ những cơ sở ươm tạo hoa lan, cây dược liệu, nấm bào ngư hay nuôi cấy.
Đông trùng hạ thảo, một nguồn dược liệu quý để bào chế thực phẩm chức năng.
Những cơ sở lai giống, những giống cá quý và đắt tiền như cá dĩa, cá chép koi Nhật Bản, v.v.
Không những đáp ứng nhu cầu trong nước mà còn là nguồn hàng hóa xuất khẩu trong tương lai.
Đây là một trong hơn chục cơ sở lai giống, sản xuất con giống.
Cũng như nuôi giống cá chép koi Nhật Bản trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cá chép koi là một giống cá cảnh rất đẹp, có nguồn gốc từ đất nước Nhật Bản.
Đầu tư vào lai tạo, ươm giống và nuôi trồng cá này đòi hỏi nhiều điều kiện.
Như vốn liếng, kinh nghiệm, nhưng sản phẩm luôn được ưa chuộng trên thị trường.
Và nếu cơ sở lai tạo là một trang trại, sẽ hứa hẹn trở thành một điểm tham quan du lịch đẹp.
Hiện nay thì ở góc độ công ty chúng tôi là cố gắng để lai tạo.
Để cho ra những dòng cá đẹp nhất với cái giá thành tốt nhất.
Để phục vụ cho thị hiếu của người Việt Nam chúng ta hiện nay.
Và chúng tôi cũng có định hướng sẽ là một cái điểm.
Để khách tham quan du lịch đến.
Để người ta tìm hiểu thêm về cái ngành cá koi này.
Tại vì hiện nay thực sự ra nó cũng mới mẻ.
Mới có vài năm trở lại đây du nhập vào Việt Nam cái ngành cá koi hiện nay.
Với cái mô hình này thì có thể thu hút những cái đối tượng du lịch là những nhóm nhỏ.
Và đây cũng là một cái hướng mà có thể kết hợp.
Trong cái chuỗi du lịch giống như dạng như là City Tour.
Công ty Sức Khỏe Vàng là một trong số ít các đơn vị.
Bắt tay vào nuôi trồng nấm đông trùng hạ thảo.
Một loại nấm dược liệu quý.
Từ thiên nhiên hoang dã trên núi cao Himalaya.
Nấm đông trùng hạ thảo được phân lập từ một chủng nấm ngoài thiên nhiên.
Và đưa vào nuôi cấy trong phòng với các điều kiện nhân tạo.
Hướng đi này đã mở ra một mô hình canh tác dược liệu mới.
Làm phong phú thêm các sản phẩm của nền nông nghiệp đô thị.
Và hứa hẹn một nguồn hàng có thể xuất khẩu.
Hiện tại là công ty thành lập gần một năm.
Với hướng chủ đạo chính là về nghiên cứu và sản xuất đông trùng hạ thảo.
Cũng như là các dòng sản phẩm về công nghệ cao.
Trong lĩnh vực sức khỏe và sắc đẹp.
Như là về viên uống chống nắng, dịch chiết tế bào gốc.
Đông trùng hạ thảo là một dạng nấm ký sinh trên những con sâu.
Đang trong thời kỳ phát triển, chuẩn bị thành bướm.
Và cái thành phần hóa học quan trọng nhất của đông trùng hạ thảo.
Hai thành phần này là được khoa học chứng minh là có khả năng.
Chữa các bệnh về miễn dịch, các bệnh về đường ruột, gan hay thận.
Các bệnh về tim, đặc biệt là vấn đề giảm cholesterol trong máu.
Và cái.
Quan trọng thứ hai của đông trùng hạ thảo.
Đó là cái khả năng chống tiền ung thư của đông trùng hạ thảo.
Quy trình nuôi cấy của chúng tôi.
Trước khi nuôi cấy, chúng tôi đã phân lập một chủng từ thiên nhiên.
Chủng này có dược chất rất là mạnh.
Bước thứ hai, chúng tôi sẽ cấy ria.
Sau đó tiếp tục trên môi trường đĩa thạch được chọn lọc một lần nữa.
Chúng tôi sẽ cấy tiếp vào một môi trường lỏng.
Xem khả năng phát triển của đông trùng hạ thảo.
Cũng như là dược chất nó tạo ra có đủ.
Để tiếp tục vào những bước tiếp theo hay không.
Từ đó chúng tôi lại tiếp tục cấy vào môi trường nên quả thể.
Thì môi trường liên quả thể ở đây thì chúng tôi có gạo.
Nước dừa và gạo nứt.
Ngoài ra có một số yếu tố vi lượng nữa.
Cái vấn đề ở đây á, là.
Làm sao mình phải tối ưu hóa được.
Từ nhiệt độ, ánh sáng, rồi độ ẩm.
Để đưa vào nuôi cấy.
Làm sao nó phải thật giống thiên nhiên.
Thì nó sẽ tạo ra được cái chủng của mình.
Có hàm lượng dược chất.
Và có khả năng tác dụng tốt.
Gần giống được với thiên nhiên nhất.
Việt Nam là nằm ở trên một cái vùng thảo dược rất là tuyệt vời.
Nhưng mà đa phần là các công ty nước ngoài.
Người ta vào người ta mua những cái nguồn thảo dược này.
Và người ta mang ra nước ngoài.
Người ta sản xuất, người ta chế biến.
Và sau đó họ xuất khẩu ngược lại Việt Nam.
Người ta bán với một cái giá rất là cao. Đó.
Và đâu đó đó là những người Việt Nam.
Những người mà có mức thu nhập ở mức trung bình.
Thì người ta lại không thể nào người ta tiếp cận được với những cái sản phẩm đó.
Và xuất phát từ cái niềm đam mê đó.
Và từ những cái tâm huyết đó của các thầy.
Thì doanh nghiệp chúng tôi muốn hiện thực hóa.
Những đề tài nghiên cứu đó.
Và muốn những cái sản phẩm này.
Tới được người tiêu dùng Việt Nam.
Thưa quý vị, thưa các bạn.
Phóng sự ngắn về hai cơ sở nuôi cá chép koi.
Nguồn gốc Nhật Bản.
Và nuôi cấy nấm đông trùng hạ thảo.
Hai ví dụ về những hướng đi mới.
Hiện đại của nền nông nghiệp đô thị.
Đã tạm thời khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Số phát sóng kỳ này.
Chúng ta cùng chúc cho nền nông nghiệp đô thị.
Sản xuất sạch và xanh của thành phố.
Sẽ đạt được nhiều thành công mới.
Vừa trở thành một ngành kinh tế.
Có giá trị gia tăng cao.
Vừa hỗ trợ cho giáo dục.
Cũng như góp phần phát triển du lịch.
Một lần nữa chúng tôi chân thành cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mời thư từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.